trong trên cầu thanh trì hà nội một chiếc xe khách bất ngờ bốc cháy dữ dội

đang lưu thông đến khu vực thanh trì phường lĩnh nam quận hoàng mai hà nội

phát hiện có cháy tài xế xe khách lập tức rời khỏi xe
ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ chiếc xe cột khói bốc cao hàng chục mét

Quận Hoàng Mai, Hà Nội thì bất ngờ bốc cháy dữ dội từ phía sau kèm theo tiếng nổ lớn. Phát hiện có cháy, tài xế xe khách lập tức rời khỏi xe. Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ chiếc xe, cột khói bốc cao hàng chục mét. Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai đã điều hai xe cứu hỏa chuyên dụng cùng hơn chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng có mặt thì chiếc xe đã bị thiêu rụi, chỉ còn trơ khung sắt.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuyên sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Lãm, xã Hồng Thái, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Hứa Văn Chiến sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Ma Mèo, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Cao 1m59, da ngăm đen, lông mày rậm, sống mũi lõm, dái tai trúc và cổ bị lệch một bên, không thẳng so với vai.
Và đối tượng Nguyễn Đình Hải, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Tà Là, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Cao 1m63, da trắng, lông mày hơi xếch, sống mũi lõm và có sẹo chấm.
Cách 2,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có nhận thông tin
Những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thời tiết rét buốt vẫn còn tiếp tục duy trì trên toàn khu vực Bắc Bộ trong ngày và đêm nay.
Do không khí lạnh được tăng cường bổ sung về cường độ, kết hợp với những cơn mưa rông xuất hiện rải rác.
Do tác động của hội tụ trong đới gió tây trên cao.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và ngày mai trời tiếp tục có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Trời rét, có nơi rét đậm với nền nhiệt độ là từ 12 đến 18 độ.
Sang đến ngày 13 và ngày 14 thì mưa giảm, chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Trời vẫn trong ngưỡng rét với nhiệt độ ngày đêm là từ 15 đến 22 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ ngày mai mưa rông cũng sẽ có xu hướng giảm nhanh tại khu vực.
Do đó nền nhiệt độ sẽ trên đà tăng dần.
Tuy nhiên, mức độ tăng không quá nhanh.
Trời bớt rét hơn.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều mai vào khoảng là từ 13 đến 16 độ.
Nhiệt độ tăng nhanh từ ngày 15 tháng 12.
Còn về đêm thì nhiệt độ thấp nhất vào đêm ngày 13 tháng 12 vẫn còn phổ biến ở ngưỡng là từ 11 đến 13 độ.
Vùng núi là từ 9 đến 11 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới ngưỡng 9 độ.
Sau đó từ ngày 14 trở đi thì mỗi ngày sẽ tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Lui xuống các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đêm nay, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên tại các tỉnh từ Hà Tĩnh.
Đến Huế sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 50 đến 80 mm.
Riêng các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế phổ biến là 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Còn về nền nhiệt độ, tại khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời rét với nhiệt độ cao nhất là từ 17 đến 19 độ.
Các tỉnh Trung Trung Bộ là từ 22 đến 24 độ, trời lạnh.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía Bắc khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Cũng có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa tại đây là từ 300 đến 500 mm trên một đợt, có nơi trên 600 mm.
Còn các tỉnh còn lại có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ tại đây dao động là từ 28 đến 30 độ, phía Bắc nhiệt độ thấp hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết không có nhiều thay đổi, trời vẫn phổ biến ít mưa có nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Về đêm trời xe lạnh với nhiệt độ hạ xuống chỉ còn ở mức là 17 đến 20.
Hai mươi một độ, độ chỉ dao động xung quanh ngưỡng là 14 đến 15 độ.
Đến ngày 17 thì sẽ có mưa rào rải rác, nhiệt độ sẽ giảm khoảng 1 độ.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn là nơi có thời tiết khá ổn định trong 1-2 ngày tiếp theo.
Thời tiết phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Tuy nhiên cường độ nắng không quá gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Riêng miền Đông của Nam Bộ có nơi lên tới trên 33 độ.
Ban đêm trời se lạnh tại miền Đông Nam Bộ với nhiệt độ thấp nhất là từ 20 đến 23 độ.
Và khoảng sang ngày 15 tháng 12, khả năng những cơn mưa rào rải rác sẽ xuất hiện trở lại trên khu vực.
Do đó, nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các